Tại Hà Nội, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức diễn tập tại 6 điểm cầu tại miền Bắc và miền Trung.
Với kịch bản giả định, một trận động đất đã xảy ra ngoài khơi tại khu vực máng biển sâu Manila, Philippines vào lúc 8 giờ 45 phút theo giờ Việt Nam.
Đối với Việt Nam, dự báo vùng ảnh hưởng lớn nhất sẽ là từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi với độ cao của sóng là trên 5 mét.
Thời gian tấn công là từ 10 h 30 đến 12 h 30.
Đối sánh với các thông tin từ các trung tâm cảnh báo sóng thần quốc tế, các chuyên gia đã đề nghị ban hành tin cảnh báo sóng thần ngay lập tức cho toàn dải ven biển Việt Nam.
Trong đó đặc biệt lưu ý khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi sẽ có sóng thần với độ cao cực đại là từ 6 đến 7 mét.
Với chuẩn tin nhắn sẵn có, thực hiện thông báo cho các địa phương và cảnh báo các tàu thuyền phải tiếp tục ở ngoài khơi thật xa bờ cho đến khi hết cảnh báo.
Các bản tin cảnh báo sóng thần sẽ tiếp tục được phát lặp lại trên hệ thống.

Đây là đề án được Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai triển khai theo đề án xây dựng hệ thống báo động trực canh cảnh báo sóng thần 430 của Chính phủ.
Giai đoạn 1 sẽ được thí điểm tại 21 trạm của Quảng Nam và 30 trạm tại Đà Nẵng.